Một năm vất vả với ruộng nương, với những chuyến xuyên rừng tìm cây măng, lá thuốc của đồng bào dân tộc Hơ Mông.
Tại bản Mùa Xuân, xã Sơn Thủy, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa sắp trôi qua.
Không khí Tết đã ùa về khắp bản làng, hoa mận nở trắng sân, hoa đào hồng vạt núi.
Bản Mùa Xuân ở trên núi cao, nằm sát biên giới Việt Lào.
Không nhiều người biết huyện Quan Sơn có bản Mùa Xuân và càng ít người từng đặt chân đến nơi đây.
Bởi đường đến với bản thực sự là một hành trình gian nan vất vả.
Trong thời tiết đầu xuân mới, cửa ngõ vào bản bắt đầu với một vạt đào rừng ẩn hiện dưới màn sương.
Bản Mùa Xuân còn nghèo, đến giờ vẫn chưa có điện.
Khó khăn là thế, nhưng Tết Nguyên đán của đồng bào nơi đây.
Giàu cái tình, nồng nàn đầm ấm như chén rượu ngô, như bếp lửa bập bùng. Tôi cũng tuyên truyền vận động bà con ta chia sẻ cái khó khăn, nhà nào không có, nhà có thì lại mổ lợn chia đôi mỗi gia đình mỗi một tí để gọi là vui xuân đón Tết. Phải giữ gìn về cái an ninh trật tự, rượu chè, bia thì cũng không được quá chén để xảy ra cái an ninh.
Quá trình tuyên truyền vận động để đồng bào Hơ Mông đón Tết trong không khí ấm áp.
Vui vẻ, tiết kiệm, văn minh không phải là câu chuyện một sớm một chiều.
Và giờ đây, nhân dân bản Mùa Xuân đã đổi mới nhiều trong cách làm và nếp nghĩ.
Tết đã không còn là những bữa rượu triền miên, thay vào đó là các hoạt động thăm hỏi.
Vui chơi giàu bản sắc văn hóa truyền thống, gần gũi với thiên nhiên, yêu thương cuộc sống, yêu thương con người.
Điều tôi mong muốn là bà con ăn Tết vui vẻ, hay là nuôi trâu, nuôi bò, nuôi gà.
Thì chuẩn bị vào năm mới thì đủ sinh hoạt cho cái gia đình, cuộc sống của mình.
Sang năm mới thì cũng sẽ có thay đổi nhiều, mình sẽ có tiến bộ nhiều về mời mạc. Vì.
Nói chung là cán bộ đây cũng toàn là cán bộ trẻ thì chắc chắn là cũng sẽ năng nổ và cũng sẽ cố gắng hết sức.
Năm mới thường bắt đầu cùng với hy vọng. Tỉnh Thanh Hóa đang đứng trước nhiều vận hội, hứa hẹn sẽ tác động, lan tỏa đến tận các bản làng xa xôi.
Với những người dân như anh Dia, anh Dính, Tết năm nay hẳn còn ấp ủ bao điều muốn nói.
Chúc cho mùa xuân mãi xanh tươi và những ước mơ của bà con sớm trở thành hiện thực.